Thưa quý vị, bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về giãn cách xã hội trên toàn địa bàn thành phố.
Và tại 22 chốt kiểm soát dịch bệnh, các lực lượng chức năng cũng đã triển khai theo đúng kế hoạch.
Những phương tiện nào sẽ được vào thành phố theo quy định? Người dân sẽ cần chú ý lịch trình của mình ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Cao tốc Pháp Vân, Cầu Rẽ sáng ngày 24 tháng 7.
Để kiểm soát các phương tiện vào thành phố Hà Nội, lực lượng chức năng đã bố trí lực lượng chăng các dây và barrier tại các làn đường vào thành phố.
Theo lực lượng chức năng, hiện quy định chỉ cho phép các phương tiện đủ điều kiện và các xe luồng xanh phục vụ phòng chống dịch, công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân, chuyên gia và thực hiện công tác vận tải hàng hóa thiết yếu được vào thành phố.

Em là khu nghiệp Bắc Ninh. Để tránh tình trạng ùn tắc tại chốt kiểm soát dịch bệnh như thế này thì tại đây lực lượng chức năng đã bố trí tăng cường lực lượng, đồng thời là sẽ phân làn các phương tiện là không đủ điều kiện ra một làn riêng để tránh tình trạng ùn tắc.
Theo ghi nhận thực tế, có khá nhiều phương tiện không đủ điều kiện đi vào thành phố khi đến chốt kiểm soát đã phải quay đầu trở lại.
Đáng chú ý, dù đã có chỉ thị dừng nhưng vẫn còn không ít phương tiện kinh doanh vận tải xe tuyến cố định vẫn cố tình hoạt động.
Bên cạnh đó, để giúp người dân thuận lợi hơn trong quá trình đi lại, Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã tổ chức tuyên truyền người dân tại các nút dẫn vào trung tâm thành phố, mở các làn tại trạm thu phí để lượng phương tiện lưu thông dễ dàng hơn.
Đối với các phương tiện đủ tiêu chuẩn được vào thành phố, lực lượng chức năng tổ chức các bước kiểm tra theo quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt lưu ý là giấy xét nghiệm âm tính còn thời hạn hoặc thực hiện khai báo qua các ứng dụng của Bộ Y tế cũng như khai báo trực tiếp tại trạm.
Đội 3 phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông đã có phương án phân luồng từ xa tại km 259 trạm thu phí Cao Bồ dưới tỉnh Ninh Bình.
Các loại phương tiện được đăng ký cấp thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên hoạt động trên luồng xanh.